Công an xã Ea Tân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang tiến hành điều tra vụ 60 cây sầu riêng của người dân ở buôn Ea Trăm, xã Ea Tân.
Nghi bị đối tượng xấu đầu độc bằng thuốc diệt cỏ gây thiệt hại nặng về kinh tế. Vụ việc đang gây hoang mang lo lắng cho người dân địa phương.
Ngày 11 tháng 4, anh Nguyễn Công Lợi sinh năm 1975, trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ra kiểm tra vườn thì phát hiện 60 trên 120 cây sầu riêng có hiện tượng cháy lá, vàng lá, cháy hoa và rụng hoa hàng loạt.
Một số cây trồng khác như cà phê, mít thái trồng xung quanh gốc sầu riêng cũng bị cháy lá, rụng lá.
Theo anh Lợi, nguyên nhân là do kẻ gian đã lén bỏ thuốc diệt cỏ vào bồn chứa nước trong vườn.
Khi gia đình lấy nước hoa phân bón tưới cho vườn sầu riêng dẫn đến sự việc trên.
Ông Lê Xuân Hà, thường trực công an xã Ia Tân cho biết.
Sau khi nhận đơn của gia đình anh Lợi, ngày 12 tháng 4, đơn vị đã cử lực lượng xuống hiện trường nắm bắt tình hình.
Ghi nhận hiện trường, thu thập thông tin để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.